Tòa án Nhân dân huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương vừa mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự sơ thẩm về tội đánh bạc với một số cán bộ và lãnh đạo xã Vạn Phúc, huyện Ninh Giang.
Các bị cáo liên quan đến vụ đánh bạc gồm Phạm Phú Khơi, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân xã Vạn Phúc, Phạm Văn Chuộng, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Phạm Khắc Thả, Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc xã, Trần Văn Giới, Phạm Hữu Khiêm và Nguyễn Bách Thuấn là cán bộ xã.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 5 tháng 9 năm 2017, Công an huyện Ninh Giang đã bắt quả tang 6 đối tượng trên đang đánh bạc trong phòng làm việc của Phạm Phú Khơi, bí thư đảng ủy xã.
Tại phiên tòa, các bị cáo khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Dựa trên những bằng chứng và lời khai, Tòa án Nhân dân huyện Ninh Giang tuyên phạt bị cáo Phạm Phú Khơi.
Nguyên là bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Vạn Phúc 7 tháng cải tạo không giam giữ.
Các bị cáo còn lại bị xử phạt hành chính với tổng số tiền là 125 triệu đồng.